Sau khi kích thích buồng trứng và chọc hút noãn, bác sĩ điều trị và bệnh nhân sẽ cùng thống nhất để lựa chọn kỹ thuật chuyển phôi tươi.
Hay chuyển phôi trữ lạnh vào buồng tử cung của người phụ nữ.
Hiệu quả mang thai giữa phương pháp chuyển phôi tươi và chuyển phôi đông lạnh là tương đương nhau.
Tuy nhiên, xu hướng điều trị hiếm muộn hiện nay thường ủng hộ kỹ thuật chuyển phôi đông lạnh hơn so với chuyển phôi tươi.
Thưa bác sĩ thì bác sĩ có thể chia sẻ là chuyển phôi tươi và phôi lưu trữ đông lạnh thì khác nhau như thế nào ạ?
Khi mà người bệnh trải qua cái quá trình làm IVF ấy, thì người bệnh sẽ có được một cái số lượng phôi nhất định.
Thế thì thông thường là người ta sẽ không có chuyển tất cả phôi đấy trong một lần, mà người ta chỉ mỗi lần người ta chỉ chuyển khoảng 1 đến 2 phôi thôi.
Thế thì có thể chuyển phôi luôn trong cái chu kỳ kích trứng đó, hoặc là chuyển phôi tươi, hoặc là phôi đông lạnh lại.
Và sau này mình có kinh, mình đến mình dùng thuốc để chuẩn bị niêm mạc. Một thời gian sau thì mình sẽ đặt phôi vào.
Thì đấy gọi là chuyển phôi chữ.
Thế thì phôi tươi, phôi trữ là về mặt tỷ lệ thành công là nếu mà theo đúng chỉ định thì nó sẽ tương tự như nhau.
Tuy nhiên thì chỉ định của chuyển phôi tươi nó sẽ ưu việt hơn cho những người mà cái số lượng nang trứng nó phát triển trong cái chu kỳ kích trứng nó không quá nhiều.
Thế còn chuyển phôi trữ thì sẽ ưu việt hơn cho những người mà tạo ra được nhiều phôi.
Thế khi mà mình tạo được nhiều phôi trong một cái chu kỳ kích trứng như vậy thì thông thường là cái niêm mạc tử cung nó sẽ bị biến đổi đi.
Và đồng thời là nó sẽ tiềm ẩn những cái nguy cơ liên quan đến quá kích buồng trứng khi mà mình chuyển phôi luôn trong chu kỳ đó.
Do đó là ở những người mà nhiều phôi thì chúng tôi thường khuyên là bệnh nhân đông lạnh phôi lại.
Và sau đó thì mình sẽ tiến hành là mình chuyển phôi chữ.
Việc này sẽ khiến mình phải lùi lại một chu kỳ, một vài chu kỳ.
Nhưng ngược lại nó giúp cho cái thai kỳ của mình nếu có thì nó an toàn hơn.
Và đồng thời là cái tỷ lệ có thai nó sẽ cao hơn so với chuyển phôi tươi.
Rất nhiều các cặp vợ chồng lo ngại về vấn đề lưu trữ phôi đông lạnh lâu dài thì sẽ ảnh hưởng tới chất lượng.
Bác sĩ có thể nói gì về điều này ạ?
Rất nhiều bệnh nhân có thắc mắc là cái thời gian lưu trữ phôi quá lâu thì nó ảnh hưởng đến chất lượng phôi như thế nào.
Thực ra thì sẽ có nhiều những cái vấn đề mà chúng ta cần phải quan tâm về vấn đề lưu trữ phôi.
Đầu tiên là cái kỹ thuật đông rã phôi như thế nào.
Thứ hai là cái chất lượng của cái labo bảo quản phôi như thế nào.
Tôi nghĩ đấy là hai yếu tố chính.
Về kỹ thuật giã phôi trước đây thì nó không được tốt lắm, do đó là cái tỷ lệ phôi sống sau giã không được cao.
Tuy nhiên sau này với sự phát triển của các cái phương pháp trữ lạnh phôi mà đặc biệt là thủy tinh hóa thì cái chất lượng phôi sau rã nó gần như nó không có thay đổi.
Thế còn vấn đề thứ hai là về việc bảo quản phôi thì thông thường ở những labo tốt người ta có quy trình kiểm soát chất lượng rất là chặt chẽ.
Và do đó thì phôi có thể bảo quản rất là.

Có những nghiên cứu chỉ ra rằng là cái thời gian lưu trữ phôi khi giãn ra sau 18 năm vận chuyển phôi thì vẫn có thể sinh ra em bé được.
Tại IVF Tâm Anh thì chúng tôi tâm niệm phôi là tài sản rất là quý và do đó là đây là một trong những mục tiêu ưu tiên hàng đầu của chúng tôi trong việc là duy trì và bảo quản.
Thế thì chúng tôi đã xây dựng đồng bộ rất nhiều các biện pháp để thực hiện điều này.
Thứ nhất là cái trang thiết bị phục vụ cho lưu trữ phôi là những trang thiết bị tối tân nhất.
Thứ hai là chúng tôi xây dựng cái quy trình kiểm soát chất lượng.
Trong đó thì sẽ lưu tâm đến mức nitơ này, nhiệt độ phòng này và cái đặc biệt quan trọng là các cái cảnh báo.
Ví dụ đơn giản là khi mà có cái lượng nitơ nó quá thấp thì ngay lập tức sẽ có cái thông báo gửi đến cho bộ phận bên ngoài để người ta biết, người ta bổ sung thêm nitơ.
Đấy là một cái tình huống rất là đơn giản thôi.
Còn ngoài ra thì có rất nhiều các cái bối cảnh khác, tình huống khác mà.
Tôi đều lên các phương án.
Câu chuyện quyết định chuyển phôi tươi hay chuyển phôi trữ thì nó sẽ phụ thuộc vào rất nhiều yếu tố.
Và bác sĩ sẽ dựa vào các yếu tố đó để tư vấn cho bệnh nhân.
Một trong những yếu tố quan trọng nhất mà chúng tôi xem xét là cái sự phát triển của nang trứng, số lượng nang trứng và các cái chỉ số xét nghiệm hormone.
Ví dụ như estradiol, progesterone trong cái chu kỳ kích trứng của người bệnh như thế nào.
Và dựa vào tổng hợp nhiều cái yếu tố đó thì chúng tôi sẽ tư vấn cho người bệnh là nên chuyển phôi tươi hay là nên chuyển phôi đông lạnh. Một lần nữa thì cảm ơn bác sĩ đã tham gia chuyên mục của chúng tôi ngày hôm nay. Để việc thụ tinh ống nghiệm đạt hiệu quả cao, các cặp vợ chồng cần tham

Vợ chồng do quá lo lắng nên đã thực hiện nhiều biện pháp kiêng cữ.
Tuy nhiên, theo bác sĩ điều này là không quá cần thiết.
Với đội ngũ giáo sư, bác sĩ, chuyên gia đầu ngành, giỏi chuyên môn, giàu kinh nghiệm trong điều trị vô sinh hiếm muộn.
Cùng với trang thiết bị hiện đại trên thế giới.
Trung tâm hỗ trợ sinh sản IVF Tâm Anh tại thủ đô Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Đều được đầu tư xây dựng theo tiêu chuẩn cao cấp và hiện đại.
Chuyên khoa IVF Tâm Anh mang trên vai sứ mệnh đem tiếng cười trẻ thơ đến với các cặp vợ chồng hiếm muộn.
Chắp nối hạnh phúc gia đình viên mãn bằng chất lượng dịch vụ đẳng cấp.